Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Bộ Thông tin và Truyền thông. Cùng dự có đại diện lãnh đạo một số bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Năm 2019, toàn thể cán bộ, công chức, viên chức ngành thông tin truyền thông đã khẩn trương, quyết liệt đổi mới cách nghĩ, cách làm, chủ động nâng cao chất lượng, hiệu quả công việc gắn với kỷ cương, kỷ luật.
Tập trung giải quyết xử lý kịp thời nhiều vấn đề quan trọng, cấp bách, phát sinh một cách hiệu quả, góp phần hoàn thành nhiệm vụ đã đề ra, đóng góp tích cực vào thành tựu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.

Gia là năm khởi động mạnh mẽ để tiến tới một Việt Nam số. Đây sẽ là một sự chuyển đổi sâu sắc và toàn diện, mà đầu tiên là sự chuyển đổi về phương thức, quy trình vận hành, về cách làm việc trong mọi lĩnh vực. Công nghệ số sẽ là công cụ tốt nhất để giúp thực hiện công cuộc chuyển đổi rất to lớn này.